Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thành phố đang dự kiến sẽ tổ chức lễ công bố thành lập thành phố Thủ Đức.
Theo nghị quyết 1111 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào ngày 31 tháng 12 tới đây.
Để chuẩn bị cho bộ máy chính quyền thành phố Thủ Đức, thành phố đã đề xuất các cơ quan trung ương xem xét.
Thêm số lượng Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức tối đa là 4.
Các cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức không quá 13 phòng.
Trong đó có 10 phòng theo Nghị định 108 năm 2020 và 3 cơ quan khác, số lượng phó phòng bình quân mỗi phòng là 3 người.
Sau khi thành lập, thành phố Thủ Đức có 211,56 km vuông diện tích tự nhiên và quy mô dân số hơn 1 triệu người.
Dự kiến thành phố Thủ Đức sẽ góp 1/3 tổng sản phẩm trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh, tương đương 7% tổng sản phẩm quốc nội của cả nước.